Việt Nam ở trong và ngoài nước. Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 11, nhiệm kỳ 2023-2028 là ngày hội lớn trong và ngoài nước, thể hiện khát vọng ý chí của sinh viên Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đây là đại hội của tinh thần hội nhập phát triển trên nền tảng giữ vững và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Việt Nam.
Tinh thần này thể hiện qua khẩu hiệu hành động của đại hội: sinh viên Việt Nam vững bản sắc, giàu khát vọng, kiến tạo tương lai, xây dựng đất nước.
Phát biểu tại đại hội, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng bày tỏ vui mừng phấn khởi.
Khi tới tham dự đại hội và rất ấn tượng với sự đổi mới, trẻ trung và sôi nổi tại đại hội.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng khẳng định, sinh viên Việt Nam là thành phần ưu tú, nhiều tài năng sáng tạo, có học vấn cao trong lực lượng thanh niên.
Là trí thức tương lai, nguồn nhân lực quan trọng phục vụ cho xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, là nhân tố quyết định thịnh suy của quốc gia trong tương lai.
Đảng, nhà nước ta luôn đặt niềm tin sâu sắc vào lực lượng thanh niên, sinh viên, xác định đây là lực lượng xã hội to lớn.
Là một trong những nhân tố quan trọng quyết định tương lai, vận mệnh dân tộc và đã đề ra nhiều chủ trương để giáo dục đào tạo.
Phát huy vai trò to lớn của thanh niên sinh viên, trở thành lực lượng trung thành, kế tục sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đại hội là cơ quan lãnh đạo cao nhất của Hội sinh viên Việt Nam, là ngày hội lớn trong và ngoài nước.
Thể hiện khát vọng ý chí của sinh viên Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thực hiện nhiệm vụ được.
Đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Tổ trưởng Tổ công tác cải cách thủ tục hành chính của Chính phủ phân công.
Sáng nay ngày 19 tháng 12, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó Tổ công tác cải cách thủ tục hành chính của Chính phủ đã chủ trì hội nghị triển khai thực hiện các nhiệm vụ.
Cải cách thủ tục hành chính trọng tâm của Thường trực Cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ theo hình thức trực tuyến.
Tại hội nghị, đại diện Ủy ban nhân dân các tỉnh, đại diện công an các địa phương đã phân tích những tồn tại, hạn chế.
Đề xuất các giải pháp để triển khai có hiệu quả việc thực hiện nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính trọng tâm đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Và thời gian tiếp theo theo chỉ đạo của Chính phủ.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu các đơn vị địa phương hoàn thiện việc hợp nhất.
Kết nối hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ, cấp tỉnh với các hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu khác.
Tiến tới đồng bộ, kết nối, chia sẻ dữ liệu về trạng thái, tình hình xử lý hồ sơ.
Với các hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính của các bộ ngành tại địa phương mình.
Chú trọng đẩy mạnh thực hiện hai dịch vụ công liên thông, đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí.
Bảo đảm chính xác, minh bạch, kết nối ổn định, thông suốt với hệ thống dịch vụ công của các tỉnh.
Thực hiện tốt công tác tiếp nhận, xử lý phản ánh, kiến nghị của cá nhân tổ chức về quy định hành chính.
Nâng cao chất lượng trả lời phản ánh kiến nghị sao cho rõ ràng, cụ thể, tuyệt đối không né tránh, đùn đẩy trách nhiệm.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ công bố quyết định.
Về công tác cán bộ tại Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc biệt phái công khai có thời hạn.
Đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Quốc Hùng, Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đến nhận công tác tại Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 15.
Công bố quyết định điều động Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Cương, Hiệu trưởng Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Giữ chức vụ Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Công bố quyết định giao Đại tá Nguyễn Văn Căn, Phó Hiệu trưởng phụ trách Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, các đồng chí được điều động hôm nay đều được đào tạo bài bản, có năng lực chuyên môn tốt.
Trong quá trình công tác có nhiều nỗ lực, cố gắng, cùng tập thể lãnh đạo đơn vị chỉ đạo, lãnh đạo hoàn thành tốt các nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đồng chí nhận nhiệm vụ mới cần tập trung bàn giao công việc cũ, chủ động tiếp nhận và bắt nhịp với công việc mới, tiếp tục xây dựng đơn vị ngày càng vững mạnh, phát triển. Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị trực tuyến nghiên cứu học tập quán triệt nghị quyết hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13. Tại hội nghị, các báo cáo viên đã trình bày quán triệt kết luận của Ban chấp hành Trung ương Đảng về kinh.
Tế xã hội năm 2023-2024, nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về tiếp tục phát huy truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng đất nước ta ngày càng giàu mạnh, phồn vinh, hạnh phúc, nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới và dự thảo chương trình hành động của Đảng ủy Công an Trung ương, quán triệt nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng chính sách xã hội, đáp ứng yêu cầu sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn mới và dự thảo chương trình hành động của Đảng ủy Công an Trung ương. Hội nghị cũng đã quán triệt nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về tiếp tục xây dựng và
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh, quân dân thủ đô Hà Nội đã đồng loạt nổ súng với tinh thần.
Chúng ta thả hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ.
Ngày đêm chiến đấu trong lòng Hà Nội, biến phố phường thành trận địa, đã trở thành bản hùng ca mở đầu cuộc kháng chiến chống Pháp của dân tộc.
Nhân kỷ niệm 77 năm ngày toàn quốc kháng chiến, xin mời quý vị cùng nhìn lại những địa điểm ghi dấu lịch sử tại thủ đô Hà Nội.
Cùng những đóng góp của lực lượng công an trong 60 ngày đêm khói lửa.
Nhà tưởng niệm Bác Hồ ở Vạn Phúc, Hà Đông, Hà Nội.
Nơi đây, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ở và làm việc những ngày lịch sử năm 1946. Cuối năm 1946, khi mà tình hình Bác Hồ ở trong nội thành thì không được an.
từ ngày ba tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu đến ngày mười chín tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Việc và giao cho đồng chí Trần Đăng Linh tìm một cái địa điểm và chọn gia đình nhà ông Nguyễn Văn Dương cho Chủ tịch Hồ Chí Minh về ở và làm việc trong vòng 16 ngày, từ ngày 3 tháng 12 năm 1946 đến ngày 19 tháng 12 năm 1946. Và tại đây thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến, kêu gọi toàn thể dân tộc ta đứng dậy để đánh đuổi thực dân Pháp xâm lược.

không chúng ta thà hy sinh tất cả chứ nhất định không chịu mất nước nhất định không chịu làm nô lệ
Trong trận đánh trong nội thành, qua 60 ngày đêm chiến đấu, quân dân thủ đô đã loại khỏi vòng chiến đấu gần 2.000 tên địch.
Phá hỏng 22 xe tăng và xe thiết giáp, 31 xe vận tải, bắn rơi và bắn hỏng 7 máy bay địch, bắn chìm 2 cano.
Cảnh sát xung phong, thế rồi cảnh sát trật tự đã tham gia cùng với các lực lượng vũ trang khác chiến đấu.
Ở các cái góc phố, ngõ phố, đường phố để mà ngăn cái bước tiến của thực dân Pháp.
Một cái điểm thứ hai nữa là.
Chúng ta tổ chức cái việc tiêu diệt, tiêu hao cái sinh lực địch và các cái phương tiện rồi trang bị của địch.
Để mà ngăn chặn những cái bước tiến mở rộng cái chiến tranh của nó ra toàn thành phố cũng như là các cái vùng ngoại vi.
Các lực lượng trinh sát của công an thì đi sâu vào vận động quần chúng, vừa là bảo vệ tính mạng tài sản của quần chúng.
Của ngoại kiều, nhưng đồng thời chúng ta cũng huy động nhân lực vật lực tại chỗ để mà thực hiện cái cuộc chiến đấu ngay trong lòng.
Bảy năm đã trôi qua, những dấu tích về một Hà Nội khói lửa vẫn còn đó.
Và những bài học về tinh thần đoàn kết, ý chí quyết tâm, kiên quyết giữ vững hòa bình ổn định.
Vẫn được quân dân thủ đô quán triệt sâu sắc, vận dụng sáng tạo để tiếp tục xây dựng thế trận lòng dân.
Thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Đây tượng đài Hà Nội mùa đông năm 1946 giúp cán bộ nhân dân phường Đồng Xuân nhớ lại những lịch sử hào hùng.
Những hy sinh cống hiến của thế hệ cha ông trong ngày.
Quốc kháng chiến năm xưa thì cán bộ chiến sĩ công an phường Xuân chúng tôi luôn cố gắng phát huy hết những tinh thần.
Hết trách nhiệm, cố gắng hoàn thành tốt tất cả những nhiệm vụ được giao để đảm bảo về trật tự đô thị.
Trật tự vệ sinh môi trường cũng như an ninh chính trị tại quanh khu vực tượng đài di tích lịch sử.
Góp phần xây dựng thủ đô giàu đẹp hơn.
Cá nhân tôi cũng như là toàn thể cán bộ chiến sĩ được làm việc và công tác ở trên mảnh đất.
Có các điểm di tích lịch sử luôn luôn rất là tự hào và luôn luôn giáo dục cho cán bộ chiến sĩ.
Luôn luôn phát huy tốt cái tinh thần để nâng cao các đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng và đảm bảo tốt cho các đoàn khách đến tham quan.
Cũng như là đảm bảo giữ gìn tốt các cái di tích lịch sử.
Năm 1984, để tưởng nhớ 60 ngày đêm mở đầu cho toàn quốc kháng chiến.
Tượng đài quyết tử để Tổ quốc quyết sinh đã được dựng lên.
Tiếp nối tinh thần, thà hy sinh tất cả.
Chứ không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ.
Lực lượng công an nhân dân cũng luôn sẵn sàng cống hiến, hy sinh.
Để đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Vì bình yên cuộc sống của nhân dân thủ đô.